Công đoàn Việt Nam sẽ phải bước vào cuộc cạnh tranh và thu hút đoàn viên công đoàn với tổ chức đại diện người lao động được thành lập ở cơ sở, tạo được vị thế độc lập của mình trong mọi hoạt động.
Tuy nhiên có thể nói, các hoạt động công đoàn vẫn còn nhiều hạn chế, chưa đáp ứng được các nhu cầu của người lao động.
Đa số cán bộ công đoàn hoạt động kiêm nhiệm, do đó tính độc lập bị hạn chế, nhất là thay mặt người lao động thương lượng với doanh nghiệp.
Đây là một vấn đề mà rất là khó cho đội ngũ cán bộ công đoàn cơ.
Người ta làm công đoàn nhưng lại hưởng lương từ chủ doanh nghiệp.
Chính vì vậy mà rất là nhiều khi là người ta cũng không dám thẳng thắn đấu tranh.
Theo quan điểm của cá nhân tôi thì cái điều mấu chốt là phải tạo được cái sự độc lập cho cán bộ công đoàn cơ sở.
Thực sự ra thì khi mà anh khẳng định vị thế thì hiệu quả đàm phán mới nâng cao được.
Và thứ hai nữa thì khi anh khẳng định được cái vai trò và người lao động người ta nhìn thấy cái vai trò của anh.
Đáp ứng được lợi ích cho họ, bảo vệ được họ thì lúc bây giờ họ sẽ đặt sự tin tưởng rất là cao.
Có thể nói, trong xu thế hội nhập sâu rộng hiện nay, công đoàn cần tự nỗ lực thay đổi để độc lập hơn.
Hoạt động thực chất hơn, tiếp tục là chỗ dựa vững chắc cho người lao động tại các doanh nghiệp.
Vâng, thưa hai vị khách mời, câu chuyện mà chúng ta sẽ nói tới ở đây là Công ước số 98.
Trong đó thì đại diện Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam mới đây.
Cũng đã cho rằng đây là cái thời điểm có thể nói là chín mùi để gia nhập công ước này.
Vậy thì từ góc độ của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Ông Lê Đình Quảng đánh giá như thế nào về sự sẵn sàng của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam?
Cũng như công đoàn trong cái việc mà chúng ta gia nhập những công ước quốc tế như thế này?
Thực tế hiện nay của tổ chức công đoàn trong cái công tác thương lượng và ký kết và thực hiện thỏa ước lao động tập thể.
Xác định đây là một cái giai đoạn mà chúng ta hết sức quan tâm.
Và trong cái thời gian vừa qua.
Thì tổ chức công đoàn cũng nhận thức được vấn đề này, cho nên đã có rất nhiều cái hoạt động.
Để nâng cao cái chất lượng thương lượng ký kết và thực hiện thỏa ước lao động tập thể.
Để xác lập các cái quyền lợi cho người lao động.
Tuy nhiên, do nhiều cái bối cảnh khách quan.
Cho nên là cái việc này có thể nói là mặc dù có nhiều cái cố gắng.
Nhưng mà cũng còn nhiều cái bất cập hạn chế mà chưa đáp ứng được người lao động. Về.
Về số lượng thỏa ước lao động tập thể.
Thì tổ chức công đoàn của chúng tôi đã ký kết được gần 29.000 cái bản thỏa ước lao động tập thể.
Ở các cái doanh nghiệp có tổ chức công đoàn.
Nó chỉ chiếm khoảng 60% các cái doanh nghiệp mà có tổ chức công đoàn, có tham gia tổ hợp lao động tập thể.
Tuy nhiên, cái chất lượng thỏa ước lao động tập thể thì là còn nhiều vấn đề.
Hiện nay theo thống kê của chúng tôi thì chỉ khoảng là được gần.

Có những cái nội dung có lợi hơn của người lao động và được xếp loại là A, B.
Vẫn còn là khoảng 40% các cái bản thỏa ước là có những cái chúng ta chỉ sao chép các cái quy định pháp luật.
Ít có nội dung có lợi cho người lao động.
Như vậy thì có một cái bức tranh tổng thể, tức là chúng ta thương lượng tập thể.
Mặc dù chúng ta đã đẩy mạnh nhưng mà chưa đáp ứng được yêu cầu.
Thế thì cái công ước.
98 này là giải quyết những vấn đề đó.
Đó là một kỳ vọng nhưng cũng là một cái áp lực.
Ông Phạm Anh Huân có thể bổ sung thêm.
Trong thực tế thời gian vừa qua và đặc biệt những năm gần đây thì hoạt động của tổ chức công đoàn đổi mới có rất.
Có rất nhiều kết quả.
Nó đánh giá ở là các cái tổ chức công đoàn cấp cơ sở.
Số lượng tăng lên.
Đoàn viên tăng lên. Đấy.
Và nhiều doanh nghiệp là cái tổ chức công đoàn cũng đã thực sự làm cái người đại diện.
Để bảo vệ quyền lợi của người lao động.
Từ cho việc kiến nghị cho đến cái việc đề xuất.
Rồi thậm chí có một cái doanh nghiệp người ta phải đấu tranh với người chủ.
Để bảo vệ quyền lợi của người lao động.
Tôi cho đấy là một cái điểm rất là mạnh của công đoàn.
Và trong cái quá trình thực hiện ấy thì đúng là công đoàn nó vẫn còn có những cái.
Cái người lao động.
cái người lao động và doanh nghiệp
Người ta vẫn muốn kỳ vọng là cái hoạt động của tổ chức đoàn nó phải thực chất hơn.
Phải bám lấy cái quyền lợi.
Mà dám bảo vệ.
Quyền lợi của người lao động.
Thỏa ước thì đừng có nên là đối thoại thương lượng.
Nhưng mà đừng có lên lại chép lại luật.
Mà phải làm sao là bảo đảm quyền lợi tốt hơn.
Cái chính là của đấy.
Nó hài hòa nhưng mà nó lại phải tốt hơn.
Trong cái quá trình thực hiện thì tôi thấy là công đoàn vẫn đang có một cái lúng túng rất là khó.
Công đoàn cơ sở.
Thứ nhất là vẫn là câu chuyện.
Bây giờ ăn lương của chủ.
Thì cái tính độc lập của công đoàn cơ sở có còn không?
Thì đây là một câu chuyện.
Đó là ăn lương của chủ.
Thì tiếng nói là khó rồi.
Vấn đề thứ hai về tổ chức công đoàn ở dưới cơ sở.
Thì rất nhiều nơi tổ chức công đoàn.
Ông chủ tịch công đoàn có thể là ông phó giám đốc.
Ông chủ tịch công đoàn có thể ông trưởng phòng nhân sự.
Thì đấy là cái tính độc lập nó đang bị đan xen.
Cái câu chuyện mà ông Phạm Minh Huân vừa đưa ra nó ở một cái sự mâu thuẫn là.
Người chủ tịch công đoàn cơ sở thì lại rất có thể lại là người sử dụng lao động.
Đóng một cái vai trò hai vai như vậy.
Vấn đề này thì tôi có thể trao đổi rộng thêm một cái này.
Hiện nay thì tổ chức công đoàn của chúng tôi là có gần 127.000 cái công đoàn cơ sở.
Nhưng mà chỉ có là hơn 500 cái cán bộ công đoàn chuyên trách ở cơ sở.
Và như vậy thì cái tỷ lệ này rất là hiếm và quả thực.
Khi chúng ta xây dựng cái luật công đoàn năm 2000.
Thì cũng đã có cái phương án là cố gắng dùng cái biện pháp.
Là tăng cường cái cán bộ công đoàn chuyên trách ở cơ sở.
Và dự thảo của cái luật công đoàn khi ấy chúng tôi dự kiến là.
Ở những cái doanh nghiệp mà có 500 lao động thì có thể bố trí cán bộ công đoàn chuyên trách. Chuyên trách.
Thế nhưng mà Quốc hội thảo luận và ra cái quyết định là.
không phải lấy cái mốc năm trăm linh mà tùy theo cái nhu cầu điều kiện

Mà tổ chức công đoàn cấp trên phối hợp với người sử dụng lao động ở các cái doanh nghiệp là bố trí cán bộ công đoàn chuyên trách.
Nhưng mà thực chất là khi mà triển khai này thì rất là khó khăn.
Rất là nhiều người không muốn đảm đương cái vị trí này.
Và đến thời điểm hiện nay thì chúng tôi đã nâng lên con số là.
Ở những cái doanh nghiệp mà có 2.000 thì cố gắng bố trí cán bộ công đoàn chuyên trách.
Mục đích của cái bố trí cán bộ công đoàn chuyên trách.
Chính là để cho họ có một cái điều kiện độc lập, không phụ thuộc vào người sử dụng lao động.
Để làm tốt hơn chức năng nhiệm vụ của mình.
Nhưng mà hiện nay quân số các anh đã thấy đấy, tỷ lệ hiện nay chỉ có trên 500 người cán bộ chuyên trách.
Trên 127.000 cái công đoàn cơ sở.
Thì để nói một cái tỷ lệ cán bộ chuyên trách hiện nay rất là ít.
Những cái thách thức nào mà những cán bộ công đoàn chuyên trách như vậy sẽ phải đối mặt?
Cái áp lực thứ nhất là cái vị trí để họ nhận, đảm nhận ấy.
Mà để hoàn thành được nhiệm vụ theo cái yêu cầu.
Đáp ứng được yêu cầu của người lao động rồi thì quả thực là cũng rất là khó khăn.
Chúng ta biết hiện nay cái công đoàn cơ sở đang giao cho họ rất là nhiều cái nhiệm vụ rất là vất vả.
Mà nếu như làm được, hoàn thành nhiệm vụ cũng quả thực là một cái người lao động.
Mà đảm nhận cái vị trí này cũng phải chịu áp lực rất là lớn.
Cái thứ hai là cũng liên quan các cái chính sách về tiền lương, về cái ổn định.
Có những cái người mà chúng tôi.
Tiếp cận họ thì thường đấy chúng ta nói rằng là về lý thuyết thì cán bộ và thủ lĩnh.
Cán bộ công đoàn là được uy tín của người lao động.
Và hầu hết là những cái người mà được bầu ấy cũng có một cái vị trí nhất định ở trong doanh nghiệp.
Và họ đã có cái vị trí thì họ có một cái thu nhập tương đối ổn định.
Bây giờ họ không muốn sang làm cái vị trí này trong cái chế độ nó không đảm bảo.
Thực sự là một cái thách thức rất lớn khi mà chúng ta triển khai chính sách như vậy.
Tôi cho là như anh Quảng nói là cái thách thức của cán bộ công đoàn cơ sở, vai trò.
Thì có, nhưng mà có thực hiện được cái vai trò hay không thì chính là những người cán bộ công đoàn cơ sở.
Thế thì vấn đề đào tạo, vấn đề bồi dưỡng, vấn đề lựa chọn cái người đó để làm sao mà đáp ứng được cái yêu cầu.
Đang là một câu chuyện.
Ở dưới cơ sở, công đoàn cơ sở phải nói cái vấn đề thực chất, nói vấn đề cụ thể.
Mà lương tối thiểu làm sao lại cao hơn cái lương tối thiểu nhà nước quy định.
Bảo đảm cái quyền lợi cho người lao động là một cái thách thức. Là cái.
Gọi là cái kết quả thỏa ước, cái mong đợi từ cái thỏa ước đó.
Đối với người lao động mà khi mà công đoàn đại diện ký kết thì nó khó, nhưng mà cuộc sống nó đang đòi hỏi nhiều hơn.
Cho nên là cái sự sẵn sàng của công đoàn, nhất là công đoàn cơ sở, phải quyết liệt hơn nữa, đấy, phải nâng cao hơn nữa trách nhiệm.
Thì nó mới đáp ứng được cái mong đợi của người lao động.
Vâng, đúng vậy.
Trong ngày làm việc cuối cùng.
trong ngày làm việc cuối cùng
Kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 đã biểu quyết thông qua nghị quyết phê chuẩn việc gia nhập Công ước số 98 của Tổ chức Lao động Quốc tế ILO.
Về áp dụng những nguyên tắc của quyền tổ chức và thương lượng tập thể, gọi tắt là Công ước số.
98. Công ước số 98 có 3 nội dung cơ bản, đó là bảo vệ người lao động và công đoàn trước các hành vi phân biệt đối xử, chống công đoàn của người sử dụng lao động.
Bảo vệ tổ chức của người lao động không bị can thiệp, thao túng bởi người sử dụng lao động.
Những biện pháp thúc đẩy thương lượng tập thể tự nguyện thiện chí.
Việc gia nhập và thực hiện Công ước số 98 sẽ đặt ra yêu cầu cao hơn với Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Thúc đẩy hơn trong việc đổi mới, nâng cao năng lực, tăng cường thương lượng, ký kết thỏa ước lao động tập thể cả về số lượng và chất lượng.
Đối tượng hưởng lợi chủ yếu là người lao động, như tiền lương và điều kiện lao động tốt hơn, thông qua thương lượng tập thể được thực hiện một cách thực chất và hiệu quả.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã thiết kế 9 nội dung kế hoạch hành động cũng như điều chỉnh hoạt động các hành lang pháp luật về người lao động một cách đồng bộ để thực thi Công ước số 98.
Hiện nay mới chỉ 60% tổ chức công đoàn ký kết thỏa ước thương lượng tập thể, số doanh nghiệp chưa ký còn rất nhiều.
Điều này đòi hỏi công đoàn phải nỗ lực rất lớn.
Liên đoàn Lao động sẵn sàng kết nạp các tổ chức khác đại diện cho người lao động.
Một khi các tổ chức này đặt vấn đề muốn tham gia vào công đoàn. Trong khi chúng ta vẫn đang chờ đợi và cái kỳ vọng thì cũng đang rất là cao lên rồi. Những cái cán bộ công đoàn chuyên trách thì số lượng có hạn và thách thức thì rất nhiều như vậy. Thì những cái việc tham gia các cái tiêu chuẩn công ước quốc tế cũng đưa ra một số những cái sự lựa chọn mới. Ví dụ như là sẽ có những cái tổ chức đại diện cho người lao động khác ngoài công đoàn.
Đoàn cơ sở ra. Vậy thì nhiều người cũng đang nói tới cái câu chuyện là sẽ có cái sự cạnh tranh giữa công đoàn ở đây và những cái tổ chức đại diện cho người lao động khác.
Chúng ta nên hiểu sự cạnh tranh ở đây như thế nào? Phải chăng đó phải là một cái sự hợp tác, một sự phân vai nào đấy?
Đây là một cái quyền của người lao động để đảm bảo quyền cho họ có một cái tự do thì lựa chọn để đại diện bảo vệ.
Trong bối cảnh như vậy thì vừa là có là hợp tác, vừa có cái cạnh tranh.
Cạnh tranh thứ nhất là rõ ràng là lâu nay chỉ một mình tổ chức công đoàn.
Việt Nam thôi. Thì như vậy là mình có làm tốt làm xấu thì người lao động chỉ có cái lựa chọn là Công đoàn Việt Nam.
Thế thì bây giờ có một cái tổ chức khác thì rõ ràng nếu mà công đoàn Việt Nam không đổi mới mạnh mẽ thì người lao động người ta sẽ quay lưng lại với công đoàn Việt Nam.
Vì vậy buộc anh phải đổi mới mạnh mẽ về thực hiện tốt cái chức năng đại diện.
Để mà đấy là cái áp lực. Nhưng mà hợp tác là làm sao? Hợp tác là bởi vì thế này.
Hợp tác thứ nhất là theo cái tinh thần là Công đoàn Việt Nam là cái tổ chức chính trị xã hội.
Có một cái bề dày rất là lâu, có một cái tiềm lực rất là mạnh.
Thế thì chúng tôi là sẵn sàng cái tổ chức kia theo quy định.
Nếu thành lập thì tổ chức công đoàn sẵn sàng tiếp nhận nếu họ tuân thủ cái điều lệ công đoàn Việt Nam.
Thì là thành một cái hệ thống. Như vậy là góp phần để mà phát triển thêm cái đối tượng tham gia.
Cái hợp tác thứ hai nữa là khi mà ở một cái doanh nghiệp mà có nhiều cái tổ chức công đoàn.
Tổ chức công đoàn và có cái tổ chức đại diện người lao động tại cơ sở.
Thì các bên cùng phải hợp tác để mà đấu tranh vì giới sử dụng lao động.
Để mà đảm bảo quyền lợi cho người lao động.
Có thể có nhiều cái hợp tác, hợp tác trong thương lượng, trong đối thoại.
Thì cái này do pháp luật nó quy định.
Như vậy thì chúng tôi nghĩ là khi mà có tổ chức này thì có thể nói là đảm bảo cho cái quyền lợi của người lao động tốt hơn.
Và đối với tổ chức công đoàn Việt Nam thì vừa là thách thức, vừa là cơ hội.
Tôi cho đây là cái thách thức phải nói rất lớn. Ừ.
Trước hết là với tổ chức công đoàn.
Cái thứ hai.
Cơ quan quản lý nhà nước.
Và cái thứ ba là quan hệ lao động ở trong doanh nghiệp cũng sẽ rất phức tạp hơn.
Nhưng mà không phải vì thách thức mà chúng ta tránh được.
Và trong tất cả các hiệp định thương mại thế hệ mới thì người ta đều yêu cầu chúng ta là phải có cái.
Sửa đổi pháp luật làm sao cho nó phù hợp.
Thế thì cái thách thức.
Trước hết nói về cái người lao động.
Thì luật pháp sẽ trao họ thêm một cái quyền lựa chọn của họ.
Cái quyền lựa chọn.
Cái quyền lựa chọn đây họ có thể tham gia một tổ chức.
Họ có thể tổ chức thành một cái tổ chức.
Ngoài cái tổ chức công đoàn ở cơ sở. Vâng. Đấy.
Pháp luật phải thừa nhận vấn đề đó.
Thế thì bây giờ cái hệ thống của anh Quảng ấy.
Thì nó có từ trên đến dưới.
Nó có cả bề dày hoạt động.
Hệ thống rồi.
Thế bây giờ một cái tổ chức mới ra thế nào mà.
Mà để tồn tại được.
Thì đây là một câu chuyện họ phải tính toán.
Họ phải lựa chọn đúng không ạ?
Thế thì họ sẽ chắc chắn nó sẽ đánh vào những cái điểm yếu mà công đoàn cơ sở hiện nay anh Quảng chưa làm được.
Đó là vấn đề chưa thực chất.
Thì bây giờ cái tổ chức này ra.
Nó sẽ làm cái gì đó thực chất hơn.
Để mà người lao động họ thấy đấy là một cái tổ chức của họ.
Thì đây là một cái thách thức của công đoàn.
Công đoàn đã làm rồi.
Đã có nhiều kết quả tốt rồi.
Nhưng bây giờ muốn để cho cái người lao động thực sự ở dưới.
Họ không đi theo tổ chức khác.
Thì ông phải hoạt động thực chất hơn.
Thế còn câu chuyện thứ hai anh đề cập.
Vấn đề có liên kết được không?
Đúng là về mặt.
Nếu nói hai các cái tổ chức này thì đều là hướng đến là bảo vệ quyền lợi lao động.
Nhưng mà trên thực tế mà chắc là anh Quảng rồi tôi cũng đi nghiên cứu nữa.
Khó có sự liên kết.
Mà là cạnh tranh.
Có thể là về người lao động thì cái mục tiêu đối với quyền lợi người lao động thì là chung.
Thế nhưng mà cạnh tranh.
Mỗi ông sẽ đi một hướng để cạnh tranh.
Đấy, cái điều đó nó sẽ làm tốt hơn người lao động.
Tức là cái quyền lợi của người lao động đấy.
Được bảo vệ tốt hơn.
Hiện nay theo cái chương trình của Quốc hội.
Thì cái luật công đoàn của chúng tôi cũng tiếp tục được bàn thảo trong cái kỳ họp của vào tháng 10 năm nay.
Chúng ta sẽ bàn.
Cùng với cái việc mà quy định của Bộ luật Lao động, cái tổ chức đại diện.
Thì những cái vấn đề này chúng ta phải bàn làm sao mà thực chất là cái tổ chức công đoàn vẫn là một cái tổ chức chính trị xã hội.
Có nhiều cái chức năng nhiệm vụ.
Vẫn phải đảm bảo cho cái hoạt động.
Và cái thứ hai là cái tổ chức đại diện người lao động bên cạnh tổ chức công đoàn đó.
Họ cũng được các cái quyền mà không thấp kém so với cái tổ chức công đoàn cơ sở.
Theo cái cam kết của chúng ta trong cái CPTPP.
Thì đây là cái việc mà chúng ta phải tiếp tục nghiên cứu, thảo luận, bàn bạc.
Với mục tiêu là có tổ chức này ra rồi.
Tạo điều kiện cơ hội cho cái tổ chức đại diện người lao động cơ sở nằm ngoài hệ thống công đoàn ra đời và hoạt động.
Nhưng mà phải được theo đúng quy định pháp luật.
Và cũng phải đảm bảo được cái vai trò vị trí của tổ chức công đoàn Việt Nam.
Đồng thời phải giữ được cái quan hệ lao động hài hòa, ổn định và tiến bộ.
Tức là không tạo ra những cái sốc, những cái đột biến mà ảnh hưởng đến cái quan hệ lao động.
Bảo vệ tốt hơn cho người lao động.
Nhưng mà chúng ta cũng quay trở lại với chính người lao động.
Trong bối cảnh là cái quyền của họ sắp tới đây sẽ có nhiều hơn khi tham gia vào các cái công ước quốc tế cũng như là các cái tổ chức bảo vệ đại diện cho họ.
Họ sẽ cần phải có cách ứng xử như thế nào cho nó phù hợp?
Chúng tôi cho rằng là không chỉ ở Việt Nam mà tất cả các nước khác đều có những cái thiết chế để bảo vệ quyền lợi của người lao động.
Nhưng mà bản thân người lao động thì phải hiểu biết các cái chế độ chính sách, những cái quyền của mình.
Và cái người lao động đầu tiên đó là phải hiểu biết để tự bảo vệ mình và cũng tự thực hiện các cái quyền trách nhiệm đó.
Là điều rất quan trọng, người lao động phải hiểu chính những quyền lợi và trách nhiệm của mình.
Mục tiêu là hướng đến một cái mối quan hệ lao động hài hòa, ổn định và lành mạnh, đúng không ạ?
Nhìn về phía trước, hai vị khách mời có thể chia sẻ gì những cái ý kiến của mình về cái việc mà những cái gì mà chúng ta sẽ cần phải làm về mặt ban hành các cái
Như ông Huân nói là nội luật hóa các cái chính sách.
Để chúng ta vừa đưa những cái công ước quốc tế và chuẩn bị cho việc chúng ta tham gia các cái công ước quốc tế tiếp theo về lĩnh vực lao động vào thực tế ở Việt Nam.
Đối với 98 thì tôi nghĩ là cái việc rà soát hệ thống pháp luật của chúng ta nó sẽ chia thành hai loại.
Và chắc chắn là nếu mà như vậy tôi nghĩ là nó sẽ liên quan đến trước hết là hiến pháp, rồi đến bộ luật lao động.
Rồi đến các cái nghị định mà hướng dẫn quy định chi tiết của chính phủ.
Quy định chi tiết và hướng dẫn thi hành luật Bộ luật Lao động, rồi đến luật công đoàn.
Rồi đến luật tố tụng dân sự, rồi bộ luật hình sự, vân vân, cái hệ thống đó.
Nhưng mà nó đại thể nó chia thành hai loại.
Một loại là hiện nay là trong hệ thống pháp luật của chúng ta đã quy định.
Đấy, thì chúng ta phải hoàn thiện nó để một cách nó phù hợp hơn.
Loại thứ hai là hiện nay trong quy định pháp luật của chúng ta chưa có hoặc là nó bị trái.
Thì chúng ta phải bãi bỏ, chúng ta phải sửa đổi để bổ sung chúng ta.
Đấy là tôi chưa kể nếu như mai cái hệ thống của chúng ta mà cái khi mà thực hiện cái CPTPP.
Và cái hiệp định Việt Nam và EU thì cái hệ thống pháp luật của chúng ta phải sửa đổi.
Nó rất là lớn.
Đấy, nhưng mà đây là trong điều kiện trong vấn đề lao động và công đoàn thì chúng ta đang có những vấn đề.
Thì tôi cho là chúng ta mới một cái bước đầu tiên, cái bước rất là quan trọng.
Đấy, quyết định những vấn đề bước sau.
Thì tôi nghĩ là các cơ quan quản lý nhà nước phải chuẩn bị sẵn và sẵn sàng cái việc này.
Và chắc là hệ thống công đoàn.
Cũng phải chuẩn bị sẵn sàng cái việc này để mà tổ chức.
Xong đến năm 2021, nếu như mà năm nay mà Quốc hội mà kỳ họp tới.
Mà Quốc hội thông qua cái bộ luật lao động mà sửa đổi.
Thì câu chuyện nó là càng phức tạp hơn nữa.
Là lúc bấy giờ thực hiện cái chương 13.
Thì bây giờ các cái thách thức nó sẽ tiếp tục xuất hiện.
Thế thì cái đấy là câu chuyện mà chúng ta sẽ phải làm.
Hiện nay khi mà chuẩn bị để cho Quốc hội phê chuẩn.
Thì các cái cơ quan chức năng đã rà soát.
Thì thấy cơ bản các cái tiêu chuẩn lao động quốc tế.
Theo cái công ước 98 là của mình đã, pháp luật của mình đã phù hợp.
Chỉ cần là sửa đổi bộ luật lao động.
Rồi luật công đoàn, rồi có thể một số cái văn bản nữa.
Và trong Bộ luật Lao động thì hiện nay thì có cái.
Thứ nhất là chúng ta sửa với cái nguyên tắc về tự nguyện.
Thế thì chúng ta chỉ sửa lại cái huyện.
Hiện nay pháp luật chúng ta đang quy định là.
Thì thương lượng định kỳ một năm một lần.
Thì chúng ta phải sửa để đây là tự nguyện.
Rồi sửa thêm những cái phần mà chúng ta có cái quy định.
Khi giải quyết tranh chấp thì đưa ra trọng tài.
Buộc phải đấy là một cái bước.
Khi thương lượng không thành thì đó là một cái bước.
Thì có thể chúng ta có thể sửa được những cái việc mà.
Khi có tranh chấp thương lượng thì có thể là.
Các bên có thể có nhiều con đường lựa chọn hơn.
Không bắt buộc chỉ một con đường là qua trọng tài.
Còn lại chủ yếu là chúng ta sửa những cái điều 100.
Của Bộ luật Lao động cũng như cái điều 9 của luật công đoàn.
Để làm sao cho các cái hành vi phân biệt đối xử.
Rồi can thiệp thao túng nó sát với thực tiễn.
Bởi vì chúng ta quy định này thì nó thực là như hiện nay thì rất là khó nhận diện.
Để mà tránh được các cái đấy, các cái hành vi phân biệt đối xử, can thiệp.
Thì để giúp cho cái thương lượng thực chất hơn.
Thì về cơ bản thì chúng tôi nghĩ rằng là cái công ước 98.
Khi chúng ta phê chuẩn thì cái áp lực sửa đổi pháp luật không lớn.
Mà chúng tôi thấy là cái áp lực về tổ chức thực thi.
Như anh Huân nói, chúng ta rất là.
Và tổ chức công đoàn của chúng tôi thì đã xác định được rồi.
Đây là cái việc mà chúng tôi lâu nay chúng ta muốn cái thương lượng thực chất.
Mà muốn thương lượng thực chất thì phải.
Cái nỗ lực rất là lớn.
Những cái bất cập của cán bộ công đoàn về cái trình độ hiểu biết pháp luật.
Rồi kỹ năng như anh Huấn vừa rồi trao đổi rất là thực tế.
Thì chúng tôi nhận diện được đấy.
Cho nên phải tiếp tục là trong cái tổ chức thực thi phải quan tâm đến cái công tác cán bộ.
Đào tạo, bồi dưỡng, bố trí làm sao người mà.
Rồi chúng ta cũng phải sửa đổi pháp luật.
Rồi nhận diện trong thực tế các cái hành vi.
Là phân biệt đối xử.
Can thiệp thao túng.
Hiện nay là chúng ta quy định nhưng mà hầu như chưa có các cái cuộc nào mà chúng ta xử lý được.
Mặc dù trên thực tế khi đi thì phản ánh rất là nhiều cái biểu hiện của cái hành vi can thiệp thao túng.
Thì nhưng mà thực tế thì chúng ta không xử lý được.
Rồi kể cả báo cáo anh Huân là kể cả trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước.
Cũng phải tăng cường cái công tác thanh tra, kiểm tra, xử phạt.
Làm cho cái việc mà thực thi các cái thương lượng.
Một cách tự nguyện thực chất là phải đi vào thực tế.
Chứ hiện nay đang có cái tình trạng là cái ban phát.
Doanh nghiệp nào như anh Huân nói đấy.
Doanh nghiệp nào nhiều khi ông chủ là thích thì thương lượng.
Không thích thì không có bản thỏa ước.
Thì đấy cũng là cái việc mà chưa tuân thủ quy định pháp luật.
Và cuối cùng thì chúng tôi nghĩ rằng là chúng ta phải tăng cường cái công trường.
Công tác tuyên truyền phổ biến.

Cao về nhận thức cho người lao động.
Cho tổ chức công đoàn.
Và cho cả người sử dụng lao động.
Trong cái vấn đề cái công ước 98.
Tôi thì tôi cho là có thể là khó khăn.
Có thể là phức tạp một chút.
Nhưng mà trước hết chúng ta phải đặt cái quyền lợi của người lao động.
Quyền của người lao động.
Trong một cái quá trình hội nhập của chúng ta.
Tiếng nói của người lao động phải được tôn trọng.
Quyền của họ phải được tôn trọng.
Và họ cho họ phép cái sự lựa chọn của đó.
Và cái mục tiêu cuối cùng.
Là mong muốn cái cuộc sống.
Cái đời sống của người lao động.
Họ tốt lên.
Họ được trao các cái quyền đó.
Họ thực hiện tốt hơn.
Và cùng với cái người sử dụng lao động.
Tạo ra mối quan hệ cộng sinh.
Cái quan hệ lao động hài hòa.
Để mà thúc đẩy.
Cái sự phát triển của chúng ta.
Và khi mà chúng ta bước ra thế giới.
Hàng hóa của Việt Nam.
Theo tiêu chuẩn của Việt Nam.
Nó sẽ phù hợp với các tiêu chuẩn.
Và lúc đó thì nó sẽ tạo cho chúng ta nhiều cơ hội hơn.
Thị trường mở rộng hơn.
Và trên cơ sở có.
Có thêm những đơn hàng.
Và có thêm những cái mối quan hệ.
Trong cái quan hệ thương mại.
Thì chắc chắn sẽ tạo ra cái sự phát triển bứt phá của chúng ta.
Cái điều cuối cùng quan trọng.
Tôi nghĩ rằng.
Chúng ta vẫn phải vì một cái mục tiêu mà.
Mà dân giàu.
Xã hội công bằng, văn minh và tiến bộ.
Và chúng ta hội nhập quốc tế.
Một cách nó hài hòa.
Và nó theo những cái chuẩn mực quốc tế.
Tôi nghĩ đấy là những cái mong muốn như thế.
Và người lao động người ta cũng mong muốn như thế.
Và chúng ta.
Các cái cơ quan quản lý.
Các cái cơ quan nghiên cứu.
Cũng phải hướng đến cái đó.
Quan trọng là bây giờ chúng ta đã nhận diện.
Đưa ra những cái thách thức khó khăn đó.
Để chúng ta cùng tháo gỡ.
Và như ông Huân cũng đã nói là.
Vì lợi ích quyền lợi của người lao động.
Điều đó cũng có lợi cho doanh nghiệp.
Điều đó cũng sẽ có lợi cho đất nước.
Cho quốc gia.
Khi dân giàu nước mạnh, đúng không ạ? Vâng, xin được cảm ơn hai vị khách mời. Thưa.
Là một dấu mốc quan trọng.
Không chỉ thúc đẩy quan hệ lao động tại Việt Nam.
Hiệu quả và thực chất hơn.
Mà còn thực thi tốt các cam kết.
Việt Nam đã tham gia ký kết.
Trong đó có Hiệp định Đối tác Toàn diện.
Và tiến bộ xuyên Thái Bình Dương.
Hy vọng trong thời gian tới.
Thì các cam kết này.
Sẽ được thực thi một cách hiệu quả nhất.
Qua đó giúp thị trường lao động Việt Nam tiệm cận.
Với thị trường lao động quốc tế.
Đến đây thì chương trình luận đàm tuần này cũng xin được khép lại.
Một lần nữa chúng tôi xin được cảm ơn hai vị khách mời.
Đã có những chia sẻ hết sức thẳng thắn, khách quan.
Với chương trình.
Kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau.